Do ảnh hưởng của cơn bão số 10, ba thuyền viên trên tàu KG 94896 TS đã bị rơi khỏi tàu.
Lực lượng cứu hộ đồn biên phòng Kim Sơn và ngư dân Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình đã nhanh chóng cứu sống được cả ba thuyền viên.
Theo đó, trong quá trình tuần tra kiểm soát, tổ công tác của đồn phát hiện người lênh đênh trên biển cách trạm kiểm soát đồn biên phòng Cồn Nổi 2 km.
Lập tức, đồn biên phòng Kim Sơn đã cử cán bộ di chuyển bằng xuồng máy tiếp cận những người bị nạn và cứu vớt.
Đến 19 h 30 cùng ngày, lực lượng tìm kiếm cứu nạn đã cứu vớt được nạn nhân là thuyền viên của tàu KG 94896 TS.
Gồm thuyền trưởng Bùi Thanh Bình, sinh năm 1984, quê quán Vĩnh Thông, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
thuyền viên danh nhật xuân sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi bốn và thuyền viên danh thành sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi sáu cùng ở xã minh hòa huyện châu thành tỉnh kiên giang

Hiện tại, sức khỏe của các nạn nhân đã ổn định và đang dưỡng sức tại đồn biên phòng Kim Sơn.